Chiều nay tại Hà Nội, Cục An ninh Nội địa Bộ Công an đã tổ chức lễ kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nội địa Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Tại buổi lễ, các đại biểu đã cùng nhau ôn lại những dấu mốc lịch sử và những thành tích, chiến công trói lọi của lực lượng an ninh nội địa từ khi hình thành đến nay.
Theo đó, ngày 18 tháng 4 năm 1946, Bộ Nội vụ có Nghị định 121 quy định về tổ chức Việt Nam Công an vụ gồm 3 cấp: Công an Trung ương, Công an Kỳ và Công an tỉnh.
Trong đó, ty thanh tra thuộc Công an Trung ương có bộ phận chính trị làm nhiệm vụ điều tra, theo dõi phản cách mạng.
Đây là tổ chức tiền thân đầu tiên của lực lượng chống phản động, nay là lực lượng an ninh nội địa Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích, chiến công xuất sắc.
Mà lực lượng an ninh nội địa đã đạt được trong suốt 77 năm chiến đấu và trưởng thành.
Đồng thời bày tỏ lòng tri ân những cống hiến, hy sinh của các thế hệ lãnh đạo, cán bộ, chiến sĩ lực lượng an ninh nội địa cho sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời gian tới, nhiệm vụ bảo đảm an ninh nội địa sẽ ngày càng khó khăn, phức tạp và nặng nề hơn.
Lực lượng an ninh nội địa cần tiếp tục vượt qua khó khăn để hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an và nhân dân tin yêu giao phó.
Quyết tâm, nỗ lực phấn đấu xây dựng lực lượng an ninh nội địa trở thành lực lượng đầu tiên thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại vào năm.